Thưa quý vị, chữ ký số là phương tiện được sử dụng để xác thực nhận dạng của người gửi tin nhắn.
Hoặc của người ký tài liệu.
Chữ ký số không thể bắt chước, bởi vậy mà hiện chữ ký số đã và đang được áp dụng trong nhiều lĩnh vực.
Tuy nhiên, việc thực hiện chữ ký số cũng đang gặp phải nhiều khó khăn bất cập.
Đòi hỏi cần phải có những cơ chế chính sách thúc đẩy chữ ký số phát triển mạnh mẽ hơn.
Và chúng tôi sẽ đề cập tới vấn đề này trong mục vấn đề và chính sách ở phần sau của chương trình.
Còn ngay bây giờ sẽ là các tin tức lúc 6 giờ sáng.
Thông tin đầu tiên đến từ Hà Giang.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Vừa phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển trái phép số lượng lớn ma túy.
Vào chiều ngày 17 tháng 3 tại km 29 500 quốc lộ 34 thuộc địa phận xã Minh Ngọc.
Huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 30 E 59239 lưu thông theo hướng Bảo Lâm Cao Bằng.
Thành phố Hà Giang có nhiều biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Lái xe không chấp hành mà tăng ga nhằm tẩu thoát, buộc tổ công tác phải triển khai các biện pháp khống chế bắt giữ.
Qua kiểm tra lái xe là Trần Văn Dũng, đi cùng trên xe là Đỗ Văn Viên cùng chú tại huyện Đan Phượng.
Thành phố Hà Nội.
Tiến hành kiểm tra trong cốp xe phát hiện cất giấu một bao tải, bên trong có 14 bánh heroin.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của một người đàn ông tại xã Thái Học.
Huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng, khi đang chân nhường vận chuyển thì bị bắt giữ.
Liên quan đến vụ việc hai nhóm gồm hàng chục thanh niên hỗn chiến đuổi đánh nhau xảy ra.
Tại khu vực khu đô thị Đô Nghĩa, phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông, Hà Nội.
Công an quận Hà Đông đã tạm giữ 18 thanh thiếu niên trong vụ việc.
Trước đó vào khoảng 22 giờ đêm ngày 19 tháng 3, hai nhóm chủ yếu là nam.
Thanh niên ở độ tuổi 14 đến 22 tuổi sử dụng vũ khí là giáo dài tự chế.
xông vào ẩu đả với nhau, có người đã bị thương và gục ngã.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã tổ chức lực lượng xuống hiện trường ngăn chặn cuộc hỗn chiến.
Đồng thời truy bắt các đối tượng tham gia ẩu đả.
Quá trình xác minh làm rõ, cơ quan công an đã tạm giữ 18 thanh thiếu niên liên quan tới vụ việc.
Đồng thời triệu tập các đối tượng còn lại. Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, nhóm 13 người lái xe phân khối lớn chạy quá tốc độ đi vào đường cấm.
Trên quốc lộ 1 hướng từ Đồng Nai về tp hcm vừa bị đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc bắt giữ.
Vào chiều ngày 20 tháng 3, đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc nhận được tin có một đoàn xe phân khối lớn.
Chạy tốc độ cao trên quốc lộ 1 hướng từ Đồng Nai về thành phố Hồ Chí Minh.
Cảnh sát giao thông phối hợp với tổ phòng chống đua xe của phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ chặn bắt, cảnh sát đã mật phục ghi hình, đo tốc độ nhóm người lái xe phân khối lớn trên.
Và khi nhóm này chạy xuống hầm chui nút giao thông Đại học Quốc gia tp hcm, phường Linh Trung, tp Thủ Đức.
Lực lượng chức năng đã dùng xe tải chặn đường và ập vào vây bắt, đưa người và phương tiện về trụ sở để điều tra xử lý.
Các lỗi chạy vào đường cấm, chạy quá tốc độ, gắn biển số không đúng quy định.
từ ngày hôm nay ngày hai mươi một tháng ba
Học sinh tại nhiều địa phương trên cả nước sẽ trở lại trường học trực tiếp.
Trong đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đề nghị các trường đón học sinh các khối 7, 8, 9, 10, 11 và 12.
Trên địa bàn thành phố học tập trực tiếp tại trường.
Tại Hà Giang, trẻ em mầm non các huyện ngoại trừ Bắc Quang, Quang Bình, Vị Xuyên, thành phố Hà Giang.
Và học sinh tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn toàn tỉnh sẽ quay trở lại học trực tiếp.
Tương tự tại Bắc Ninh, căn cứ với tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Nhà trường sẽ cho học sinh đi học trực tiếp.
Khi tổ chức dạy học trực tiếp, các trường sẽ chỉ dạy học một ca vào buổi sáng.
Đắk Lắk cũng vừa gửi văn bản yêu cầu các trường tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh lớp 9 và lớp 12 từ ngày 21 tháng 3 nhằm nâng cao năng lực cho học sinh cuối cấp chuẩn bị thi tuyển sinh, thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022. Còn tại Nghệ An, từ ngày 4 tháng 4, học sinh các cấp học trên toàn tỉnh sẽ trở lại trường học trực tiếp. Thưa quý vị và các bạn, chữ ký số là phương

còn tại nghệ an từ ngày bốn tháng bốn học sinh các cấp học trên toàn tỉnh sẽ trở lại trường học trực tiếp
Chữ ký số là phương tiện được sử dụng để xác thực nhận dạng của người gửi tin nhắn hoặc người ký tài liệu.
Chữ ký số không thể bắt chước.
Bởi vậy, hiện chữ ký số đã và đang được áp dụng trong nhiều lĩnh vực.
Đặc biệt trong bối cảnh tình hình dịch bệnh như hiện nay, để tránh việc phải đi lại, giảm thiểu tiếp xúc.
Thì hiện việc triển khai chữ ký số đang được kỳ vọng sẽ được đẩy mạnh.
Nhằm giải quyết một số thủ tục cho người dân như xác nhận F, bảo hiểm xã hội hay kết quả xét nghiệm COVID-19.
Văn phòng Chính phủ đã có thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Về việc mua vaccine cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo đó, Phó Thủ tướng giao Bộ Y tế khẩn trương thực hiện nghiêm ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng.
Bộ Y tế làm rõ các loại vaccine có thể tiêm cho trẻ em.
Tình hình dự báo nhiễm virus của trẻ em và việc tiêm sau khi bị nhiễm virus.
Kinh nghiệm của các nước tiêm cho trẻ em.
Các cam kết tài trợ vaccine của các nước.
Trên cơ sở đó, kiến nghị tổng số vaccine cần mua.
Báo cáo Thủ tướng trong ngày 20.